Bộ Y tế cho biết là sáng nay nước ta có thêm 159 ca mắc COVID-19 mới tại 8 tỉnh, thành phố.
Trong đó một ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
158 ca ghi nhận trong nước bao gồm tại Bắc Giang là 87 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 45 ca, Tiền Giang 11 ca, Bình Dương 7 ca, Bắc Ninh 6 ca, Lạng Sơn 1 ca và Hà Tĩnh 1 ca.
Trong đó 156 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
đến nay việt nam đã ghi nhận mười một bảy trăm chín mươi bốn bệnh nhân covid mười chín
Bệnh nhân COVID-19.